Cho đến chiều ngày 5 tháng 11, trên vùng biển Bình Định vẫn còn mưa to nhưng sóng biển đã giảm.
Công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích từ các tàu hàng bị chìm và ứng phó với sự cố loang dầu.
Tràn dầu do các tàu hàng chìm đang được khẩn trương triển khai.
Ngoài khơi, các tàu cứu nạn của lực lượng bộ đội biên phòng Bình Định và các lực lượng cứu hộ khác.
Tiếp tục duy trì với lượng 11 tàu.
Chiều ngày 5 tháng 11, thêm 3 tàu trên vùng biển Quy Nhơn để tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Kể cả trên bờ và trên vịnh Quy Nhơn. Huy động ba cái phương tiện của bộ đội biên phòng tuần tra khảo xung quanh cái khu vực vùng biển Quy Nhơn để tìm kiếm những nạn nhân đang còn trên biển cũng như là.
Được biết hiện số tàu hàng bị chìm đã tăng lên 9 tàu và một tàu mắc cạn.
Trong 99 thuyền viên gặp nạn, cho đến sáng ngày năm tháng mười một.
Đã cứu được 71 thuyền viên và 3 thi thể cũng đã được tìm thấy.
Như vậy, công tác trọng tâm là tiếp tục tìm kiếm 25 thuyền viên mất tích còn lại.
Cũng như hỗ trợ 44 tàu hàng đang neo đậu tại phao số được an toàn.